Sau 12 năm tạm ngưng, Festival biển tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu năm nay đã trở lại và hứa hẹn là sẽ có nhiều tiết mục văn hóa thể thao đặc sắc giúp cho tỉnh giới thiệu tiềm năng kinh tế, văn hóa xã hội và du lịch.
Festival biển Bà Rịa Vũng Tàu 2018 quy tụ các địa phương ven biển, bao gồm 28 tỉnh thành, có tiềm năng thế mạnh phát triển kinh tế du lịch, với kinh phí tổ chức từ nguồn vốn 100% xã hội hóa.
Dự kiến festival sẽ tổ chức 16 chương trình, bao gồm lễ khai mạc, bế mạc, các triển lãm, hội chợ, biểu diễn, diều nghệ thuật quốc tế, lễ hội Carnival đường phố, lễ hội sắc màu, biểu diễn áo dài Việt Nam và thời trang quốc tế, thi hoa lan sinh vật cảnh, ẩm thực Việt Nam và quốc tế, lễ hội bia, hội thảo phát triển kinh tế du lịch gắn với bảo vệ môi trường, đường hoa ánh sáng, thư pháp, giao lưu các doanh nghiệp.
Thời gian tổ chức sự kiện dự kiến sẽ diễn ra trong 7 ngày, bắt đầu từ ngày 28 tháng 8 năm 2015.